Đoàn Văn Ân, đối tượng trốn truy nã nguy hiểm về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt giữ và di lý từ thành phố Cần Thơ về tới địa phương.
Ngày 23 tháng 2 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đoàn Văn Ân về tội mua bán ma túy.
Nhưng Ngân đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 15 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định truy nã nguy hiểm đối với Ân.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi, trưa ngày 6 tháng 5, Ân bị bắt giữ khi về thăm vợ tại xã Vĩnh Trinh, huyện Vĩnh Thạnh, thành.